Được tin Thủ tướng Ấn Độ và nội các mới đã tuyên thệ nhậm chức.
Ngày hôm nay bốn tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chúc mừng Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Trong thư, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng Thủ tướng Ấn Độ và chính phủ mới.
Sẽ tiếp tục điều hành đất nước Ấn Độ ngày càng phát triển hơn nữa.
Thủ tướng Chính phủ cũng đề nghị Thủ tướng Ấn Độ tiếp tục phối hợp chặt chẽ hơn.
Để làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Vì lợi ích phát triển của mỗi nước, khu vực và trên toàn thế giới và mời Thủ tướng Ấn Độ sớm thăm lại Việt Nam.